Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đã lập đoàn kiểm kê hàng hải sản lưu kho không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Cùng ngày, các lực lượng chức năng của tỉnh cũng đã tổ chức kiểm kê và tiêu hủy hơn 606 tấn hải sản đông lạnh thu mua trước ngày 30 tháng 8 năm 2016 có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng.
Sau sự cố môi trường biển, tỉnh Quảng Bình tồn đọng hơn 3.000 tấn hải sản đông lạnh. Sở Y tế Quảng Bình lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện hơn 606,4 tấn hải sản đông lạnh có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng cho phép.
Điều này khiến các chủ cơ sở thu mua cũng như người dân lo lắng về lượng hải sản nhiễm độc này.
Do đó, việc tiến hành tiêu hủy số hải sản không an toàn này giúp người dân cũng như các chủ cơ sở thu mua hải sản trên địa bàn tỉnh Quảng Bình yên tâm hơn.
Tất cả các cái chủ nâu, các cái chủ kho đông lạnh ở đây rất là phấn khởi.
Được đợt này là được hàng đi tiêu hủy, tức là giải quyết số hàng tồn đọng mà không bảo đảm được cái chất lượng.
Giải quyết được hàng tồn đọng thì giải phóng được cái lượng hàng để giải phóng kho. Cái thứ nhất, cái thứ hai là sẽ có một nguồn vốn để quay vòng.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân.

Và Phát triển Nông thôn Quảng Bình đã lập đoàn kiểm kê hàng hải sản lưu kho không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Theo số lượng, phân chủng loại và kích thước, đồng thời phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đưa toàn bộ khối lượng hải sản bị nhiễm độc trên đi tiêu hủy bằng cách chôn lấp.
Rồi xử lý hóa chất theo đúng quy trình kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Và hiện nay thì chúng tôi triển khai 8 đội gồm có cán bộ giám sát và toàn bộ các phương tiện vận chuyển.
Để cái đoàn liên ngành, các cái tổ liên ngành của Sở Nông nghiệp thành lập kiểm kê các kho hàng nào xong thì chúng tôi đưa lên xe.
Và cử cán bộ giám sát trực tiếp trên các chuyến xe đến nơi chôn hủy để chúng tôi tiêu hủy, để chúng tôi tiến hành chôn lấp.
Và cái sự quyết liệt này thì cũng nhằm giải quyết một cách triệt để những cái phần dư âm.
Những cái phần tồn tại của cái sự cố môi trường biển.
Đang còn tồn đọng hải sản nhiễm độc trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Hy vọng rằng là sau khi mà tiêu hủy hết cá này thì là trên địa bàn tỉnh là tất cả những hàng hóa còn lại tồn kho là những cái hàng hóa.
Mà được Bộ Y tế xác nhận là hàng hóa sạch rồi thì sẽ được lưu thông một cách thuận lợi.
Tạo điều kiện cho bà con là doanh nghiệp mà có cái hàng tồn kho là được giải phóng hàng kịp thời ra thị trường và để ổn định cái sản xuất.
Dự kiến việc tiêu hủy hơn 606.
Tấn hải sản không an toàn này hoàn thành trước ngày 15 tháng 12 năm 2016.